Theo báo cáo của Bộ Công an, ngày hôm nay mùng 10 tháng 2, tức ngày mùng 1 Tết Giáp Thìn.
Toàn quốc xảy ra 78 vụ tai nạn giao thông làm chết 35 người, bị thương 66 người.
So với ngày hôm qua chín tháng 2 tăng 7 vụ tai nạn giao thông, tăng 5 người chết, tăng 11 người bị thương.
Trong đó hầu hết các vụ tai nạn giao thông đều xảy ra trên đường bộ.
Cùng ngày, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 7.469 trường hợp.
Trong đó xử lý 7.466 trường hợp vi phạm giao thông đường bộ, phạt tiền 18 tỷ 782 triệu đồng.
Tạm giữ 211 xe ô tô, 3.661 xe mô tô và 16 phương tiện khác, tước 1.588 giấy phép lái xe các loại.
Riêng vi phạm nồng độ cồn là 2.835 trường hợp, tốc độ 1.720 trường hợp, ma túy 12 trường hợp.
Vào khoảng 23 giờ đêm qua, đêm giao thừa.
Tức ngày 9 tháng 2, tại nhà anh Phạm Văn Ân ở thôn Quy Thiện, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Xảy ra vụ nổ pháo độ chế gây thương vong cho ba người trong gia đình.
Thời điểm trên, anh Phạm Văn Ân cùng với con ruột là cháu Phạm Ngọc Lĩnh.
Trong lúc làm quả pháo nổ tự chế ở phía sau bếp nhà thì xảy ra vụ nổ.
Hậu quả anh Ân tử vong trong lúc đi cấp cứu, chị Mai Thị Lời là vợ của anh Ân và cháu Phạm Ngọc Lĩnh bị thương nặng.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng ghi nhận có rất nhiều vật liệu rơi vãi từ vụ nổ để lại.
Và một số chất bột nghi là thuốc nổ chưa sử dụng còn sót lại.
Ngày hôm nay mùng 1 Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ và công an xã Đồng Phú.
Đã triệt xóa một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Kiểm tra khu đất chống thuộc ấp Phú Mỹ 1, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Lực lượng công an phát hiện có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Nên lực lượng tiến hành vây bắt và 9 đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm hai con gà, nhiều cặp cửa sắt, 5 điện thoại di động.
Xe mô tô cùng với số tiền gần 25 triệu đồng.
Hiện nhóm đối tượng đánh bạc trên đã được bàn giao lại cho công an huyện Long Hồ.
Tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Khoảng 7.500 khách từ hơn 50 chuyến bay quốc tế.
Và gần 1.000 khách tàu biển từ Trung Quốc đã đến thành phố biển Đà Nẵng.
Trong ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết Nguyên đán.
Mang theo tín hiệu tích cực cho ngành du lịch địa phương.
Trong dịp Tết Nguyên đán năm nay, tổng lượng khách tham quan du lịch Đà Nẵng.
Ước đạt gần 362.000 lượt, tăng 23% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó khách quốc tế ước đạt 172 lượt, 172.000 lượt, khách nội địa ước đạt 190.000 lượt.
Năm nay, Đà Nẵng phấn đấu đón 8,42 triệu lượt khách, tăng hơn 13,8% so với năm ngoái.
Trong đó khách quốc tế là 2,5 triệu lượt.
Thưa quý vị, năm sau tốt hơn năm trước, đó là kết quả nổi bật đáng tự hào của lực lượng công an nhân dân trong năm vừa qua.
Kết quả này không chỉ được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Mà còn thể hiện nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng công an nhân dân, từ người đứng đầu cho đến mỗi cán bộ chiến sĩ.
Tất cả các mặt công tác, lực lượng công an nhân dân đều ghi dấu ấn đậm nét, góp phần quan trọng cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hơn thế nữa, vượt ra khỏi biên giới quốc gia, Công an Nhân dân Việt Nam tiếp tục khẳng định những đóng góp quan trọng.
Cùng cộng đồng quốc tế chủ động đối phó với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Một năm vất vả nhưng vô cùng vẻ vang.
Sau hơn một năm triển khai, nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị đã thực sự trở thành xương sống, soi chiếu mọi hoạt động công tác công an.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, thật sự trong sạch vững mạnh.
Tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương được kiện toàn theo hướng tinh, gọn, mạnh.
Hơn 5 vạn công an chính quy tăng cường về xã cùng với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Tận tụy, gắn bó, thân thiện.
Đã thực sự trở thành những người con của xóm làng, là điểm tựa bình yên của nhân dân.
Chúng ta đảm bảo được cái mô hình của lực lượng công an xuyên suốt từ trung ương xuống địa phương.
Nắm chắc tình hình diễn biến cả tình hình trên thế giới, tình hình thực địa, tình hình trên không gian mạng và.
Nắm chắc tình hình, chủ động đẩy mạnh công tác tham mưu chiến lược.
Bộ Công an đã có hơn 1.900 báo cáo tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các chủ trương giải pháp trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, an ninh, đối ngoại.
Trong công tác xây dựng pháp luật, năm 2023, Bộ Công an đã soạn thảo trình Quốc hội thông qua 5 luật.
Ban hành một nghị quyết, 11 nghị định có ý nghĩa quan trọng trong công tác quản lý nhà nước.
Và đảm bảo quyền lợi của công dân, nâng cao hiệu quả hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của dân, do dân và vì dân.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước ban hành nhiều những cái chủ trương, quyết sách phục vụ cho cái sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc. Mà cái câu trả lời ấy là chúng ta.
Động, không bị bất ngờ và nó giữ được cái thế chủ động chiến lược trong các cái tình huống. Phát huy vai trò thường trực, năm 2023, Bộ Công an tiếp tục là đơn vị tiên phong.
Trong triển khai thực hiện đề án 06, 100% các đơn vị địa phương đã hoàn thành việc cấp căn cước công dân gắn chip cho công dân.
Đồng thời cung cấp toàn bộ 224 dịch vụ công trực tuyến, kết nối với 15 bộ ngành, một doanh nghiệp nhà nước, 3 doanh nghiệp viễn thông và 63 địa phương.
Sẵn sàng với vai trò chủ công, xây dựng trung tâm dữ liệu số quốc gia, tạo ra nhiều chuyển biến, đặt nền móng cho chuyển đổi số quốc gia.
Nhận định sớm.
Tình hình tội phạm sẽ gia tăng khi những dư âm của đại dịch vẫn còn âm ỉ trong đời sống xã hội.
Bộ Công an chủ động từ sớm, dự báo tình hình, đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản, trấn áp răn đe, ngăn chặn từ sớm, không để xảy ra các vụ thảm án, kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về tội phạm xâm phạm trật tự xã hội.
Đẩy mạnh các biện pháp đấu tranh ngăn chặn từ xa, từ bên ngoài biên giới, không cho ma túy thẩm lậu vào trong nước, triệt phá các đường dây ma túy lớn, bóc gỡ nhiều phương thức thủ đoạn mới tinh vi.
Cùng với đó, các lực lượng điều tra đối diện với những cuộc đấu trí căng thẳng với các đối tượng sừng sỏ trong các đại án về tham nhũng, kinh tế.
Một loạt đại án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo được tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử.
Liên tiếp phá nhiều cái đường dây tội phạm tham nhũng kinh tế lớn đã được Bộ Công an điều tra xử lý với hơn 4.400 vụ, hơn 6.300 đối tượng phạm tội về kinh tế, hơn 800 vụ tham nhũng chức vụ, tăng cả số vụ và số đối tượng so với năm 2022.
Phòng và chống tham nhũng tiêu cực, tiến tới không dám, không thể, không muốn, không cần tham nhũng.
Quyết liệt điều tra, không ngừng không nghỉ.
Trong những trụ cột quan trọng của chính sách đối ngoại Việt Nam.
Lực lượng Công an Nhân dân bảo vệ tuyệt đối an toàn 2.500 cuộc lượt hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các sự kiện đặc biệt quan trọng, các đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Năm vừa qua hoạt động đối ngoại của chúng ta có dồn dập không? Có sôi nổi không ạ? Hay là mấy cái cuộc mà lãnh đạo của thế giới vào đây thăm chúng ta?
Thế chúng ta phải làm sao bảo đảm cho tuyệt đối an toàn. Trông vào ai? Chính là lực lượng.
Tận hiến vì dân, vì những điều lớn lao hơn nữa, nhân văn hơn nữa. Đó là sự sống, sự hồi sinh của những vùng đất tưởng chừng như tuyệt vọng.
Thổ Nhĩ Kỳ, Nam Sudan và những chân trời xa nữa, in dấu chân người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam với khát vọng hòa bình và tình yêu cho nhân loại.
Cho đến sáng ngày mùng 1 Tết, Công an thành phố đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ để phòng ngừa tội phạm đường phố, xử lý các đối tượng trộm cắp, móc túi, cướp giật, ngăn chặn hành vi gây mất an toàn giao thông, bảo đảm giao thông thông suốt, phục vụ nhân dân đi lại vui xuân, chào đón giao thừa.
Trong dịp Tết, các xã, thị trấn địa bàn trọng điểm được tăng cường lãnh đạo, chỉ huy, cán bộ, chiến sĩ từ các phòng nghiệp vụ thuộc Công an thành phố, đội nghiệp vụ thuộc Công an huyện, thị xã để hướng dẫn và phối hợp giải quyết những tình huống phức tạp phát sinh ngay từ cơ sở, bảo đảm mỗi địa bàn xã trọng điểm đều được bố trí cán bộ tăng cường trong ca trực. Ngay từ sáng ngày hôm nay, sáng ngày mùng 1 Tết, người dân thủ đô Hà Nội đã nô nức đi lễ chùa, cầu mong cho năm mới Giáp Thìn luôn bình an và gặp nhiều may mắn. Theo ghi nhận của phóng viên ANTV, trong sáng ngày hôm nay mùng 1 Tết Giáp Thìn đã có.